Tỉnh Lào Cai đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5 năm.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Cùng 323 điển hình tiên tiến của tỉnh Lào Cai giai đoạn 2016-2020 đã về dự đại hội.
Phát biểu tại đại hội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương những nỗ lực và kết quả đổi mới sáng tạo.
Trong thực hiện các phong trào thi đua của tỉnh Lào Cai, đồng thời đề nghị trong thời gian tới.
Lào Cai cần gắn phong trào thi đua với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và Nghị quyết Trung ương 4 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, chú trọng nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Huy động tối đa các nguồn lực để phát triển kết cấu hạ tầng đồng bộ, tập trung củng cố quốc phòng an ninh.
Xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, phấn đấu xây dựng Lào Cai trở thành tỉnh khá của cả nước.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước trao nhiều phần thưởng cao quý.
Cho các tập thể cá nhân của tỉnh Lào Cai có thành tích xuất sắc trong thời gian qua.